Sáng mùng 3 tháng 4, Công an huyện Bình Chánh xử phạt bà Nguyễn Thị Ngọc Hiền, 33 tuổi, trú tại xã Bình Chánh, huyện Bình Chánh, vì tung tin sai sự thật là chợ Bình Chánh bị phong tỏa 15 ngày lên Facebook cá nhân, khiến nhiều người hoang mang lo lắng.
Cơ quan công an quyết định xử phạt vi phạm hành chính 10 triệu đồng và yêu cầu bà Hiền xóa bài viết trên Facebook.